Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh lần thứ 15, nhiệm ký 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Cùng dự đại hội có các đồng chí lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và 350 đại biểu đại diện cho 20 đảng bộ trực thuộc tỉnh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, Quảng Ninh đã kiên trì, chủ động và sáng tạo thực hiện ba đột phá chiến lược.
Có trọng tâm, trọng điểm, đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội, nhất là hạ tầng giao thông đô thị được đầu tư tương đối đồng bộ.
Đã huy động được nguồn lực đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP, lấy đầu tư công dẫn dắt đầu tư tư.
Tạo bước đột phá trong phát triển kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội, trọng tâm là kết cấu hạ tầng giao thông, thúc đẩy liên kết vùng.
Quảng Ninh là một trong những địa phương đi đầu trong lĩnh vực cải cách hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh với 3 năm liên tục.
Từ năm 2017 đến năm 2019 có chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI, chỉ số ứng dụng công nghệ thông tin ICT Index thuộc nhóm dẫn đầu cả nước.
Trong giai đoạn tiếp theo, tỉnh cần tiếp tục đổi mới mạnh mẽ tư duy, tầm nhìn chiến lược, đẩy mạnh thực thi quy hoạch phát triển.
Các khâu đột phá chiến lược, cơ cấu lại nền kinh tế gắn với chuyển đổi mô hình tăng trưởng từ nâu sang xanh. Những thành.
quảng ninh là một trong những địa phương đi đầu trong lĩnh vực cải cách hành chính cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh với ba năm liên tục
Khu vực miền Bắc nói chung và cả nước.
Thay mặt Bộ Chính trị, tôi ghi nhận, nhiệt liệt biểu dương và chúc mừng những kết quả đạt được của Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh trong nhiệm kỳ qua.
Các văn kiện Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh lần thứ 15 đã được chuẩn bị thận trọng, kỹ lưỡng.
Có sự tiếp thu tối đa các ý kiến đóng góp, tâm huyết, trách nhiệm từ các tổ chức đoàn thể và của các tầng lớp nhân dân.
Bên cạnh đó, công tác nhân sự được chuẩn bị nghiêm túc, đúng nguyên tắc, quan điểm, quy định, quy trình của Trung ương.
Bảo đảm tính tổng thể, đồng bộ, dân chủ, khách quan, minh bạch, bám sát yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh lần thứ 15, nhiệm kỳ 2020-2025 sẽ diễn ra từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 9 năm 2020.